Tối nay ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội cho biết đã tìm thấy thi thể ông Nguyễn Hồng Lâm, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quốc Oai.
Theo thông tin chính thức từ cơ quan điều tra, qua điều tra xác minh truy tìm, đến 14 giờ ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã phát hiện tìm thấy ông Nguyễn Hồng Lâm.
Tại ngôi nhà thứ ba do chưa đánh số nhà, ngõ 297 đường Hoàng Mai, tổ 41, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội, đã tử vong trong tình trạng treo cổ.
Ngay trong chiều ngày 3 tháng 1, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các đơn vị chức năng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra, xác minh làm rõ nguyên nhân tử vong của ông Nguyễn Hồng Lâm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.